Nguyễn Hồng Tâm lý giải, do một số trạm y tế phường xã và trạm y tế lưu động không đủ nhân sự.
Đường dây nóng hoạt động chưa được thông suốt nên mới xảy ra vấn đề trên.
Sở Y tế đã chấn chỉnh kịp thời và hỗ trợ các địa phương tăng cường nhân lực cho các trạm y tế lưu động.
Để tiếp cận f nhanh nhất có thể.
Theo ông Tâm, khi người dân tự xét nghiệm và phát hiện dương tính.
Nên gọi điện đến trạm y tế phường xã thị trấn hoặc trạm y tế lưu động.
Trong vòng 24 giờ, nhân viên y tế sẽ tiếp cận kiểm tra xét nghiệm.
Sau đó đánh giá tình trạng của bệnh cũng như điều kiện cách ly, điều trị đối với F và F1.
Để có sự hướng dẫn chăm sóc phù hợp.
Thực tế có một số người dân khi phát hiện dương tính đã không thông báo cho cơ sở y tế.
Hoặc không được ghi nhận, không được cấp thuốc, không những tạo nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Mà còn thiệt hại cho chính F và gia đình, ông Tâm chia sẻ.
Đại diện HCDC cũng cho biết.
Tất cả F đều được cấp phát các túi thuốc.
Chỉ những người có triệu chứng hoặc biểu hiện nhẹ thì được cấp túi thuốc theo chỉ định của bác sĩ.
Tuy nhiên, nếu không được cấp thuốc thì F vẫn có quyền lợi khác nếu khai báo cho ngành y tế.
Ví dụ như người bệnh được chăm sóc và can thiệp kịp thời khi có triệu chứng trở nặng.
Chuyển viện sớm. F1 trong gia đình cũng được theo dõi, quản lý và bảo vệ.
Đặc biệt với gia đình có người cao tuổi hoặc có bệnh lý nền.
Thông tin về công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Phó ban chỉ đạo Phạm Đức Hải cho hay.
Tính đến 18 h ngày 21 tháng 11 năm 2021, có 456.950.
Sáu trường hợp mắc bệnh phát hiện tại tp hcm được Bộ Y tế công bố bao gồm.
456.413 trường hợp nhiễm trong cộng đồng và có 543 trường hợp nhập cảnh.
Hiện thành phố đang điều trị cho 13.721 bệnh nhân.
Đó có 574 trẻ em dưới 16 tuổi.
327 bệnh nhân nặng đang thở máy.
109 bệnh nhân can thiệp ecmo.
Trong ngày 21 tháng 11, có 1.223 bệnh nhân nhập viện.
749 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số xuất viện cộng dồn từ mùng 1 tháng 1 năm 2021 đến nay là 270.043 người.
năm mươi chín trường hợp tử vong
Trong ngày, tổng số ca tử vong cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến nay là 17.511 người.
Về tiêm chủng, đến ngày 21 tháng 11 năm 2021.
Đã có 7 880 610 mũi 1 và 6 061 175 mũi 2 đã được tiêm cho người dân tp hcm.
Trước tình trạng số ca nhiễm, F nhập viện, tử vong có xu hướng tăng trong thời gian gần đây.
Tránh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Theo thống kê, từ ngày 19 đến 21 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh có 151 trường hợp tử vong.
Trong đó có 18 ca mắc bệnh nền, 75% trường hợp chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Hoặc tiêm chưa đủ liều.
Đối với một số trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn tử vong.
Bà Mai cho rằng, xét đến yếu tố cộng đồng, khi số f tăng cao.
Khoảng 15% đến 20% ca nhiễm sẽ có diễn tiến nặng.
Chủ yếu tập trung ở người cao tuổi hoặc có bệnh nền, trong đó 5% có nguy cơ tử vong.
Sở Y tế khuyên cáo để giảm số ca tử vong, chúng ta cần giảm số ca f nhập viện.
Do đó, mỗi người dân cần phải nêu cao ý thức cộng đồng trong công tác phòng chống dịch.
Chú trọng 5K, vaccine, không được lơ là dù đã tiêm đủ hai mũi.
Thưa quý vị, trong bối cảnh số ca COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng với hơn 56.000 người đang cách ly tại nhà.
Sở Y tế tp hcm đã có văn bản khẩn về vấn đề này.
Chăm sóc F tại nhà như thế nào mới đúng?
Những f nào đủ điều kiện cách ly và điều trị tại nhà.
Hãy cùng tìm hiểu câu trả lời ngay sau đây.
Sở Y tế thành phố cho phép f được cách ly tại nhà khi trong gia đình không có người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Như người cao tuổi, người mắc bệnh nền, béo phì, mang thai.
Theo hướng dẫn này, đối tượng được quản lý tại nhà là người mắc covid mười chín, tức f mới.
Có kết quả xét nghiệm RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh dương tính và đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Không có triệu chứng hoặc nhẹ, độ tuổi từ 1 đến 50 tuổi, tự chăm sóc được.
F0 cách ly tại nhà phải có khả năng tự chăm sóc bản thân như ăn uống, tắm rửa.
Giặt quần áo, vệ sinh, biết cách đo thân nhiệt, sử dụng thuốc theo đơn của bác sĩ.
Có khả năng liên lạc với nhân viên y tế để được theo dõi giám sát khi có tình trạng khẩn cấp.
F là trẻ em hoặc người không tự chăm sóc được cá nhân thì phải có người hỗ trợ.
Trạm y tế phường xã thị trấn chịu trách nhiệm tiếp nhận, cập nhật danh sách người F trên địa bàn.
Từ nhiều nguồn khác nhau, sau đó nhập thông tin f trên phần mềm.
Chuyển thông tin f cho các cơ sở quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Được phân công trong vòng từ 4 đến 6 giờ kể từ khi tiếp nhận thông tin.
Trong vòng 24 giờ sau khi nhận danh sách.
Cơ sở quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà được phân công quản lý f.
F phải tiếp nhận F hoặc gia đình F để đánh giá các điều kiện cách ly tại nhà.
Trong trường hợp F đủ điều kiện cách ly tại nhà sẽ phát tờ rơi hướng dẫn những điều cần tuân thủ.
Tự chăm sóc và theo dõi sức khỏe tại nhà, cấp phát thuốc điều trị covid mười chín theo quy định.
Khi F có triệu chứng nhẹ, bác sĩ của cơ sở quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Phải đánh giá tình trạng sức khỏe của f.
Trong trường hợp f có chỉ.
Định dùng thuốc, nhân viên của cơ sở này cho người bệnh ký cam kết.
Và cấp phát thuốc tại nhà cho f gói C.
Khi F cảm thấy khó thở, phải liên hệ ngay với cơ sở đang quản lý F để được tư vấn hỗ trợ.
Bác sĩ đánh giá tình trạng bệnh, nếu có chỉ định nhập viện.
Sẽ cho người bệnh sử dụng một liều duy nhất gói B trước khi chuyển viện.
Về xét nghiệm cho người F tại nhà sẽ lấy vào ngày 14 để chuẩn bị kết thúc thời gian cách ly.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính.
Cơ sở được phân công quản lý f, lập danh sách báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Phường, xã, thị trấn để cấp giấy xác nhận hoàn thành cách ly theo quy định.
Đồng thời làm xét nghiệm cho người chăm sóc hoặc người ở cùng nhà với F khi có triệu chứng nghi mắc covid mười chín.
Trong trường hợp f có các dấu hiệu chuyển nặng, cơ sở quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Hướng dẫn xử trí cấp cứu cho người bệnh, đồng thời liên hệ tổ phản ứng nhanh.
Để được hỗ trợ xử trí cấp cứu và chuyển người bệnh đến bệnh viện gần nhất.
Cụ thể, dấu hiệu chuyển nặng ở người lớn bao gồm khó thở, biểu hiện bằng thở hụt hơi.
Thở nhanh trên 25 lần một phút, ly bì, lừ đừ, tím tái môi và đầu chi, SPO2 dưới 94.
Đối với trẻ em, thường thở nhanh, theo tuổi, từ 1 đến 5 tuổi, 240 lần một phút.
Năm đến mười hai tuổi trên 30 lần một phút và trên 12 tuổi là lớn hơn hoặc bằng 20 lần một phút.
Cánh mũi phập phồng, rút lõm lồng ngực, ly bì, lờ đờ, bỏ bú, ăn uống.
Các cơ sở được phân công quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà phải luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận điện thoại của người f để tư vấn hoặc khám chữa bệnh tại nhà.
Trong trường hợp không cần can thiệp y tế hoặc không liên hệ được.
Số ca mắc COVID-19 cả nước đang có dấu hiệu tăng mạnh và hiện đã gần bằng giai đoạn cao điểm.
Và đặc biệt, Thành phố Hồ Chí Minh đang là địa phương có tỷ lệ.
Tử vong cao nhất cả nước.
Đây là một tín hiệu đáng lo ngại hay thực tế này vẫn đang trong tầm kiểm soát?
Liệu có hay không một đợt dịch mới và thành phố có thể tiếp tục trạng thái bình thường mới?
Thích ứng an toàn này hay không.
Số ca mắc COVID-19 cả nước đang có dấu hiệu tăng mạnh và hiện đã gần bằng giai đoạn cao điểm.
Nhưng những số liệu từ Bộ Y tế cho thấy có những cơ sở để tiếp tục thực hiện được.
Thích ứng an toàn với dịch do số ca nặng giảm mạnh so với giai đoạn cao điểm của dịch.
Số liệu của Bộ Y tế cho thấy.
Ca bệnh mới ngày 21 tháng 11 là 9.890 ca, gần bằng con số ngày 23 tháng 9, 10.018 ca.
Nhưng số bệnh nhân đang điều trị tại các bệnh viện giảm 20%.
Số tử vong là 238 và 136, tức giảm gần bằng 1 phần 2.
Tại các tỉnh thành Đông và Tây Nam Bộ, khu vực dịch nóng nhất cũng đang có những tình trạng tương tự.
Số ca bệnh mới có tăng so với thời điểm tháng 10.
Nhưng số đang theo dõi điều trị tại các bệnh viện và số ca tử vong có giảm.
Tại Hà Nội, Bộ Y tế cho biết hiện có 2.600 bệnh nhân đang điều trị.
Nhưng số bệnh nhân chuyển nặng phải hỗ trợ thở oxy, thở máy chỉ có 23 ca.
Trong khi thông thường, số bệnh nhân nặng cần phải hỗ trợ thở phải chiếm 10% tổng số bệnh nhân.
Tuy nhiên tại thành phố Hồ Chí Minh, số tử vong vẫn đang đứng ở mức cao.
Ngày 21 tháng 11 ghi nhận tới 50 ca tử vong và ngày 22 là 59 ca.
So với cao điểm dịch, số bệnh nhân covid mười chín.
Tử vong đã giảm nhiều, nhưng so với tháng 10 và những ngày đầu tháng 11 thì con số này đã có dấu hiệu tăng.
Lý do dẫn đến việc này, theo đánh giá của các chuyên gia, là số ca mắc mới tăng và số ca tử vong cũng tăng theo.
Dù mức độ tăng không bằng so với mức tăng số ca mới.
Trong đó hầu hết ca tử vong là ở người cao tuổi và có bệnh nền.
Bộ Y tế cho biết vừa cấp thêm cho thành phố Hồ Chí Minh 5.000 liều thuốc Monopiravir.
Điều trị cho f cách ly tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có số ca tử vong cao nhất cả nước, tỷ lệ tử vong lên tới 3,8% tổng số ca mắc.
Trong khi cả nước là 2,2.
Tuy nhiên, tp hcm đề nghị bộ cấp thêm 100 liều do số lượng bệnh nhân tăng trở lại.
Phủ vaccine và có thuốc điều trị sớm sẽ là hai điểm quan trọng nhất để thích ứng an toàn với.